Cà Mau, 34.700 hecta lâm phần, báo cháy cấp 5.
Sóc Trăng, Trà Vinh, Bạc Liêu, hàng nghìn hecta lúa và cây ăn trái bị thiệt hại.
Tình trạng thiếu nước ngọt sinh hoạt cục bộ cũng diễn ra tại nhiều tỉnh như Kiên Giang, Bạc Liêu, Hậu Giang, Bến Tre.
Khi cao điểm nước mặn xâm nhập sâu vào sông rạch.
Những con kênh mương vẫn còn đang trơ đáy.
Không khí khô, nắng, oi bức đang bao trùm lên đồng bằng sông Cửu Long.
Với mật độ mặn xâm nhập sâu và kéo dài như hiện nay.
Đồng bằng sông Cửu Long đang đối mặt với một trận hạn mặn lớn nhất trong 5 năm trở lại đây.

nông dân sử dụng các giống chịu mặn ngắn ngày thích nghi với điều kiện hạng mặn để canh tác

sản xuất lúa cho nên thì nhờ làm tốt các công tác tiên truyền vận động thì năm nay cái diện tích
Sản xuất thành công. Sau đợt hạn hán, xâm nhập mặn được xem là khốc liệt và gây thiệt hại nặng.

Để khuyến cáo cho bà con xuống giống vụ đông xuân sớm hơn từ 20 đến 25 ngày. Cơ.

do mặn nhưng mà năng suất thì giảm không đáng kể bên cạnh các biện pháp thực hiện trên cây lúa các

biện pháp sinh học trong canh tác như sử dụng phân bón hữu cơ chế phẩm sinh học bảo vệ thực vật đây

ngoài ra trên cây ăn trái người nông dân tỉnh sóc răng đã chủ động củng cố hệ thống đê bao bờ bao
cống bồng của mỗi vườn cho chắc chắn dự trữ nước ngọt trong mương để tưới cho cây ăn trái khi nước
mặn xâm nhập chủ động sử dụng tối đa nguồn vật liệu hữu cơ rơm rạ cỏ khô láo khô lụt bình hoặc màng

đồng thời ngành nông nghiệp tỉnh sóc răng đã quyết liệt đẩy mạnh tái cơ cấu chuyển đổi các vùng sản xuất
đặc biệt riêng năm hai nghìn mười chín tổng diện tích đã chuyển đổi được bốn một trăm chín mươi bốn m hai lúa kém hiệu quả sang trồng cây hàng năm
cây lâu năm nuôi trồng thủy sản với những biện pháp chủ động ứng phó với biến đổi khí hậu được áp dụng
từ năm hai nghìn mười bảy đến nay đến đến thời điểm hiện tại ảnh hưởng thiệt hại trên cây ăn trái do hạn mặn gây ra
Một phần huyện Châu Thành và các.
đồng thời ngành nông nghiệp tỉnh sóc răng đã quyết liệt đẩy mạnh tái cơ cấu chuyển đổi các vùng sản xuất
đặc biệt riêng năm hai nghìn mười chín tổng diện tích đã chuyển đổi được bốn một trăm chín mươi bốn m hai lúa kém hiệu quả sang trồng cây hàng năm

đồng thời ngành nông nghiệp tỉnh sóc răng đã quyết liệt đẩy mạnh tái cơ cấu chuyển đổi các vùng sản xuất

cây lâu năm nuôi trồng thủy sản với những biện pháp chủ động ứng phó với biến đổi khí hậu được áp dụng
từ năm hai nghìn mười bảy đến nay đến thời điểm hiện tại ảnh hưởng thiệt hại trên cây ăn trái do hạn mặn gây ra sốc răng chưa nhiều
đồng thời ngành nông nghiệp tỉnh sóc răng đã quyết liệt đẩy mạnh tái cơ cấu chuyển đổi các vùng sản xuất

cây lâu năm nuôi trồng thủy sản với những biện pháp chủ động ứng phó với biến đổi khí hậu được áp dụng

Chất lượng nước trước khi bơm tưới, sử dụng màng phủ để giữ ẩm cho đất, ứng dụng các công nghệ tưới tiết kiệm, áp dụng các biện pháp.

cây lâu năm với những biện pháp chủ động ứng phó với biến đổi khí hậu được áp dụng

đặc biệt riêng năm hai nghìn mười chín tổng diện tích đã chuyển đổi được bốn một trăm chín mươi bốn m hai lúa kém hiệu quả sang trồng cây hàng năm

Đặc biệt riêng năm 2019, tổng diện tích đã chuyển đổi được 4.194 hectare lúa kém hiệu quả sang trồng cây hàng năm.
Cây lâu năm, nuôi trồng thủy sản. Với những biện pháp chủ động ứng phó với biến đổi khí hậu được áp dụng từ năm 2017 đến nay.
Tính đến thời điểm hiện tại, ảnh hưởng thiệt hại trên cây ăn trái do hạn mặn gây ra tại tỉnh Sóc Trăng chưa nhiều.
đặc biệt riêng năm hai nghìn mười chín tổng diện tích đã chuyển đổi được bốn một trăm chín mươi bốn m hai lúa kém hiệu quả sang trồng cây hàng năm
cây lâu năm với những biện pháp chủ động ứng phó với biến đổi khí hậu được áp dụng từ năm hai nghìn mười chín đến nay

cây lâu năm với những biện pháp chủ động ứng phó với biến đổi khí hậu được áp dụng từ năm hai nghìn mười chín đến nay

đến thời điểm hiện tại ảnh hưởng thiệt hại trên cây ăn trái do hạn mặn gây ra sốc răng chưa nhiều

cây lâu năm với những biện pháp chủ động ứng phó với biến đổi khí hậu được áp dụng từ năm hai nghìn mười chín đến nay

Của địa phương và hỗ trợ của cấp trên nạo vét kênh mương, xây dựng các công trình thủy lợi chống xâm nhập mặn.
Riêng nước sạch sử dụng sinh hoạt để bảo đảm cung cấp cho người dân nông thôn.
Cho các xã xây dựng nông thôn mới với kinh phí 176 tỷ đồng nhằm đầu tư nâng cấp mở rộng hệ thống.
Cấp nước, xây dựng mới trạm cấp nước.
Và lắp đặt hệ thống điện ba pha.
Cho các trạm.
Qua cái chủ động công tác như thế.
Kết quả của vụ lúa đông xuân.
Thì Sóc Trăng.
Thiệt hại chỉ có trên 1.000 hecta.
So đây là cái diện tích.
Mà thiệt hại thấp rất là nhiều.
so với năm hai nghìn mười sáu
Và cái đến thời điểm này.
Thì cái diện tích cây ăn trái.
Cũng chưa ảnh hưởng nhiều.
Đây là cái sự nỗ lực trong quá trình chỉ đạo.
Của Tỉnh ủy, Ủy ban cũng như nỗ lực.
Của ngành nông nghiệp cùng với địa phương.
Và bà con nông dân tuân thủ.
Theo cái khuyến cáo của nhà nước.
Những giải pháp thời gian qua mà đạt được.
Hiệu quả nhất định trong cái sản xuất nông nghiệp.
Trong cái đợt hạn mặn lịch sử này của Sóc Trăng.
Nếu hiểu theo cách nào đó, đó là thông minh.
Ngay từ đầu với những thông tin.
Dự báo cái tình hạn mặn năm nay.
Tỉnh Sóc Trăng đã có những cái bước chuẩn bị.
Chẳng hạn từ tập huấn kỹ thuật.
Từ chuẩn bị lên cái lịch xuống giống.
Để mà có né được cái hạn mặn.
Chẳng hạn, ví dụ như thế.
Và đạt được hiệu quả như vậy thì tôi cho rằng.
Về mặt nào đó, đó là thông minh.
Vì thông minh tức là chúng ta.
Ứng dụng hay là sử dụng những hiểu biết.
Những dự báo để từ đó chúng ta.
Có những giải pháp chuẩn bị trước.
Để mà giải quyết vấn đề.
Thì đó là thông minh rồi, chứ không hẳn.
Theo tôi là phải bắt buộc.
Phải sử dụng những thiết bị máy móc hiện đại.
Dĩ nhiên đó cũng là một phần thể hiện.
Trí tuệ nhân tạo, trí tuệ của con người.
Đó là thông minh, biết khai thác.
Những cái tiến bộ khoa học kỹ thuật.
Những cái công nghệ.
Trong cái chỉ đạo.
Như trong sản xuất.
Tuy nhiên, tính đến.
Thời điểm hiện nay, những ảnh hưởng của hạn hán.
Xâm nhập sẽ còn tiếp diễn và có thể.
Kéo dài đến tháng 4 năm 2000.
Như vậy các khu vực vườn cây ăn trái.
Và hoa màu sẽ có nguy cơ thiệt hại lớn.
Theo các nhà khoa học nghiên cứu.
Trong lĩnh vực nông nghiệp không chỉ riêng.
Sóc Trăng mà các tỉnh ở đồng bằng sông Cửu Long.
Đang đối mặt với biến đổi.
Khí hậu ít nhiều còn mang tính chất đối phó.
Thiết nghĩ cần phải có những.
Biện pháp công trình và phi công trình.
Phù hợp, bền vững.
Đặc biệt phải đẩy mạnh chuyển đổi.
Các mô hình thuận thiên, áp dụng khoa học.
Kỹ thuật tiên tiến hơn nữa vào trong sản xuất.
Để tiến tới xây dựng nền nông nghiệp.
Thật sự thông minh trong tương lai.
Cái giải pháp trong thời gian tới á.
Thì ngành nông nghiệp tiếp tục.
Để cơ cấu lại cái mùa vụ cũng như là.
Cơ cấu lại cái giống lúa làm sao cho thích hợp.
Trong cái điều kiện biến đổi khí hậu và chịu mặn.
Cái thứ hai là chuyển đổi các cái cây trồng.
Làm sao mà nó chịu mặn và thích ứng với cái vùng.
Mà đã bị xâm nhập mặn.
Về lâu dài á thì hiện nay thì.
Sở Nông nghiệp cũng đã tham mưu cho Ủy ban nhân dân tỉnh.
Để kiến nghị với bộ để hỗ trợ kinh phí cho Sóc Trăng.
Để xây dựng một số cái hệ thống cống.
Ven cái vùng Kế Sách và Long Phước Tiếp Nhật.
Để làm sao có hệ thống cống nó khép kín.
Để đảm bảo cái điều tiết nguồn nước.
Cho cái vùng sản xuất nông nghiệp.
Trong cái tình hình mà xâm nhập mặn như năm nay.
Để đảm bảo cái sản xuất cái vùng cây ăn trái.
Chủ lực của Sóc Trăng là ở cái sách Long Phú.
Cũng như là các cái huyện thị lân cận.